Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 13 đối tượng vào vườn quốc gia York Don.
Chặt hạ trái phép hai cây gỗ giáng hương quý hiếm. Cả 13 đối tượng này đều trú tại thị trấn Ea Súp.
Huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk do đối tượng Iwik Hra sinh năm 1984 cầm đầu.
Trước đó vào ngày 7 tháng 2 năm 2018, Iwik Hra rủ 12 đối tượng còn lại góp tiền mua thức ăn.
Và mang theo các dụng cụ cưa cắt, phương tiện vận chuyển để vào vườn quốc gia York Don cưa gỗ quý.
Về bán lấy tiền tiêu xài. Tại đây các đối tượng đã cắt hạ hai cây gỗ giáng hương thuộc nhóm 2A.
Với khối lượng hơn 1,8 mét khối. Sau khi xẻ hộp vuông vắn, 13 đối tượng này đã dùng xe đạp độ.
Chế vận chuyển ra khỏi rừng. Đến ngày 8 tháng 2, khi cả nhóm đang trên đường vận chuyển gỗ.
Thì bị một tổ công tác của hạt kiểm lâm vườn quốc gia York Don phát hiện bắt giữ cùng tang vật.